Tổng cục Thuế sẽ cấp hóa đơn điện tử có mã xác thực không thu tiền đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Để khuyến khích các doanh nghiệp sử dụng hóa đơn điện tử, Bộ Tài chính trình Chính phủ quy định.
Tổng cục Thuế sẽ cung cấp hóa đơn điện tử có mã xác thực không thu tiền đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hợp tác xã tại địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn và đặc biệt khó khăn.
Trừ doanh nghiệp hoạt động tại các khu kinh tế, khu công nghiệp, khu công nghệ cao.
Các doanh nghiệp, tổ chức kinh doanh thực hiện chương trình khởi nghiệp theo quy định của pháp luật về đầu tư, hộ.
Cá nhân kinh doanh có doanh thu hàng năm từ 3 tỷ đồng trở lên trong thời gian 12 tháng kể từ ngày sử dụng hóa đơn điện tử.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa khác theo đề nghị của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và quy định của Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Kể từ đầu năm 2018, nhiều đồng tiền tại khu vực châu Á đã mất giá so với đồng đô la Mỹ.
Trong bối cảnh gia tăng căng thẳng.
Thương mại giữa Trung Quốc với Mỹ.
Từ đầu năm nay, Trung Quốc, Ấn Độ, Indonesia và Myanmar cùng một số nước khác đã chứng kiến các đồng nội tệ mất giá.
Từ tháng 6, giá trị đồng rupee của Ấn Độ hạ xuống mức thấp nhất từ trước tới nay.
Đồng nhân dân tệ của Trung Quốc cũng giảm 3,2%.
Các nhà kinh tế đã chỉ ra những yếu tố khiến các đồng tiền trong khu vực mất giá.
Trong đó có tác động dây chuyền của những khó khăn tài chính ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Đặc biệt, những lo ngại của giới đầu tư khi cân nhắc đổ tiền vào châu Á vì căng thẳng thương mại Mỹ, Trung.
Nhất là khi Washington chuẩn bị áp thuế đối với lượng hàng hóa trị giá 16 tỷ đô la Mỹ của Trung Quốc.
Cũng được xem là một yếu tố chủ yếu khiến giá trị các đồng tiền ở các nước châu Á sụt giảm.
Tuy nhiên, trong một số trường hợp, các quốc gia phụ thuộc vào xuất khẩu như một số nước Đông Nam Á.
Lại có nhiều cơ hội hơn với đồng tiền yếu.
Doanh số bán lẻ cốt lõi của Mỹ tăng trong tháng 7 năm 2018 cho thấy.
Nền kinh tế lớn nhất thế giới này đã khởi đầu quý 3 năm 2018 với nền tảng khá vững.
Sau khi trong quý 2 năm 2018 đạt mức tăng trưởng tốt nhất trong gần 4 năm.
Trước đó, kinh tế Mỹ tăng trưởng 4,1% trong quý 2 năm 2018.
Cao gần gấp đôi mức tăng 2,2% trong quý 1 năm 2018.
Trong bối cảnh nền kinh tế Mỹ khó có thể lặp lại thành tích đã đạt trong quý 2 năm 2018.
Các nhà phân tích dự đoán mức tăng trưởng tối đa trong quý 3 năm 2018.
Của nền kinh tế nước này sẽ là 3%.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ dự kiến sẽ tăng lãi suất thêm hai lần nữa.
Trong thời gian từ nay đến tháng 12 năm 2018.
Hoạt động chi tiêu tiêu dùng tích cực trong thời gian dài đang đảm nhận nhiệm vụ.
Duy trì động lực tăng trưởng cho nền kinh tế Mỹ và mang lại tác động thuận lợi.
đối với các nhà bán lẻ nước này.
thưa quý vị năm hai nghìn mười tám tiếp tục được kỳ văn của các nhà bán lẻ nước này
thưa quý vị năm hai nghìn mười tám tiếp tục được kỳ văn của các nhà bán lẻ nước này
Năm phát triển mạnh mẽ của thị trường trái phiếu chính phủ.
Trên cơ sở môi trường vĩ mô ổn định và kỳ vọng về khả năng kết hợp hiệu quả.
Linh hoạt và nhịp nhàng hơn trong điều hành chính sách tài khóa và chính sách tiền tệ.
Điểm nhấn đáng chú ý là chính sách tài khóa đã được kiểm soát chặt chẽ hơn.
Tỷ lệ nợ công có xu hướng giảm nhẹ trong năm 2015.
Liên quan đến vấn đề Bộ Tài chính đã thực hiện nhiều biện pháp phát triển thị trường trái phiếu chính phủ.
Gắn với tái cơ cấu nợ công.
Theo đó, từ trước năm 2015, Bộ Tài chính đã triển khai nhiều giải pháp về khung khổ pháp lý.
Để phát triển thị trường trái phiếu chính phủ, nhưng vẫn phải đối mặt với một số vấn đề lớn.
Như thị trường trái phiếu chính phủ quy mô nhỏ như năm 2014 là 13,84% GDP.
Các ngân hàng thương mại nắm giữ đến 79,7 thị phần năm 2014.
Trái phiếu chính phủ đa phần phát hành kỳ hạn dưới 5 năm và kỳ hạn bình quân danh mục nợ trái phiếu chính phủ.
Có năm chỉ có 2,38 năm vào cuối năm 2013, ảnh hưởng đến tính bền vững nợ công. Theo cái sự chỉ đạo của Chính phủ và của Thủ tướng Chính phủ thì Bộ Tài chính cũng đã thực hiện rất là nhiều cái giải pháp mà để.
Gắn với cả cái việc mà tái cơ cấu nợ công, chúng tôi đã thực hiện các cái giải pháp là tái cơ cấu lại hệ thống các cái nhà đầu tư bằng cái cách là gì? Là xây dựng cái khung khổ pháp lý để cho ra cái hệ thống cái quỹ hưu trí tự nguyện. Cái thứ hai đặc biệt nữa là yêu cầu bảo hiểm xã hội tham gia vào thị trường trái phiếu với tư cách là một cái thành viên thị trường theo chuẩn cái thông lệ quốc tế.
Đó là chúng tôi tập trung vào tái cơ cấu đối với cả sản phẩm của trên cái thị trường trái phiếu.
Tiếp nữa là gì? Chúng tôi phát hành đa dạng các loại kỳ hạn để đáp ứng được.
Tất cả các loại nhà đầu tư tham gia ở trên thị trường.
Hiện cơ sở nhà đầu tư trên thị trường trái phiếu chính phủ có sự thay đổi căn bản theo hướng mở rộng.
Đa dạng hóa cơ sở nhà đầu tư, giảm mạnh tỷ lệ nắm giữ của các ngân hàng thương mại.
Tính đến cuối tháng 7 năm 2018, tỷ lệ nắm giữ của các ngân hàng thương mại là.
51,1, giảm mạnh so với mức khoảng 79,7 năm 2017.
Danh mục còn lại do các nhà đầu tư là Bảo hiểm xã hội Việt Nam, các công ty bảo hiểm.
Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam, nhà đầu tư nước ngoài và các nhà đầu tư khác nắm giữ.
Chúng tôi cũng khẳng định là nhà đầu tư nước ngoài được tham gia đầu tư không hạn chế.
Trong những cái sản phẩm như là trái phiếu hoặc là thị trường chứng khoán phái sinh. Thế và.
Bên cạnh đó thì lộ trình mà tiếp tục gia tăng những cái hàng hóa chất lượng cho thị trường chứng khoán.
Thông qua việc tiếp tục cổ phần hóa và thoái vốn.
được cổ phần hóa và thoái vốn các doanh nghiệp nhà nước có chất lượng
Cũng như là đưa vào những cái sản phẩm mới trên thị trường như là các sản phẩm chứng quyền có bảo đảm.
Rồi thì các sản phẩm phái sinh mới theo đúng lộ trình.
Bên cạnh việc đặt ra những mục tiêu tăng trưởng về lượng như quy mô, kỳ hạn bình quân danh mục.
Thì lộ trình cũng tập trung vào những giải pháp hướng tới sự dịch chuyển về chất.
Như hoàn thiện hành lang pháp lý, cơ sở hạ tầng, tăng tính minh bạch và khả năng tiếp cận thông tin.
Đa dạng hóa cơ cấu nhà đầu tư, phát triển các sản phẩm mới.
Ngoài ra, lộ trình cũng nhận diện vấn đề và đưa ra các mục tiêu, giải pháp.
Chủ thể chịu trách nhiệm rõ ràng, cụ thể đối với cả thị trường trái phiếu chính phủ.
Và trái phiếu doanh nghiệp cả sơ cấp và thứ cấp.
Song song với cái việc mà phát triển thị trường trái phiếu thì chúng tôi gắn với cả cái việc mà tái cơ cấu nợ công.
Là giữa cái huy động vốn ngoài nước với cả huy động vốn trong nước.
Thì nó đã giảm, nếu như trước đây là 60% vay nước ngoài, 40% là vay trong nước.
Thì hiện nay nó đã quay ngược trở lại cái con số là gì, 60% vay trong nước.
Trong đó chủ yếu là từ thị trường trái phiếu chính phủ.
Và cái thứ hai nữa là chúng tôi giảm cái tỷ lệ vay nước ngoài xuống là 40%.
Căn cứ tình hình thị trường, Bộ Tài chính đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Để từng bước tái cơ cấu các loại trái phiếu có lãi suất phát hành cao trong thời gian trước đây.
Tái cơ cấu các loại trái phiếu có kỳ hạn ngắn thành các loại có kỳ hạn dài hơn.
Thông qua các nghiệp vụ mua bán, hoán đổi trên thị trường.
Trong thời gian tới sẽ tiếp tục thực hiện thường xuyên các nghiệp vụ này.
Để tiếp tục cải thiện danh mục nợ trái phiếu chính phủ.
Như vậy có thể thấy trái phiếu chính phủ ngày càng trở thành kênh huy động vốn quan trọng.
Cho đầu tư phát triển của nền kinh tế.
Việc cơ cấu lại thị trường thông qua tập trung phát hành các trái phiếu dài hạn.
Từ 5 năm đến 30 năm, sử dụng các nghiệp vụ tái cơ cấu, mua lại, hoán đổi.
Đã làm cho danh mục nợ trái phiếu chính phủ nói riêng và danh mục nợ công nói chung.
Ngày càng được cải thiện theo hướng bền vững hơn.
Vừa qua tại thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk, chi nhánh bảo hiểm tiền gửi Việt Nam.
Khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đã tổ chức hội thảo tuyên truyền chính sách bảo hiểm tiền gửi.
Tới các tổ chức tham gia bảo hiểm tiền gửi và người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Tuy là một tỉnh miền núi nằm ở trung tâm của vùng Tây Nguyên, nhưng trong nhiều năm qua,
Tình hình kinh tế xã hội của Đắk Lắk đã có nhiều chuyển biến mạnh mẽ.
Đặc biệt, phải kể đến sự hiện diện của 46 tổ chức tín dụng hoạt động trên địa bàn.
Đảm bảo nguồn tín dụng vay và cho vay đầu tư.
Quy mô hoạt động của các tổ chức tín dụng trên địa bàn thì đến cuối tháng 7.
Tổng huy động vốn đạt khoảng 42.000 tỷ, tổng dư nợ khoảng 85.000 tỷ.
Tốc độ tăng trưởng huy động vốn và cho vay hàng năm.

Có thể nói rằng là cái hoạt động của các tổ chức tín dụng trên địa bàn trong những năm vừa qua.
Đã có đóng góp hết sức quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Đắk Lắk.
Trong thời gian qua, các tổ chức tín dụng trên địa bàn Đắk Lắk hoạt động an toàn, hiệu quả.
Không chỉ góp phần đáp ứng nhu cầu vốn của các tổ chức và cá nhân trên địa bàn.
Mà còn đẩy lùi tệ nạn tín dụng đen, tạo tâm lý người gửi tiền.
và nâng cao niềm tin công chúng vào hệ thống ngân hàng.
Để nâng cao cái nhận thức của người dân cũng như người gửi tiền.
Thì thực chất là bảo hiểm tiền gửi và cũng cần phối hợp với các ngân hàng thương mại.
Tuyên truyền chính sách bảo hiểm đến người dân, đặc biệt là những vùng sâu, vùng xa.
Những vùng đặc biệt khó khăn để người dân hiểu được.
Tức là chính phủ đã có những cái chính sách bảo vệ quyền lợi cho người gửi tiền.
Trong cái tài sản của mình khi gửi vào các tổ chức tín dụng.
Trung tuần tháng 8 vừa qua, tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Chi nhánh Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam.
Khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đã tổ chức hội thảo tuyên truyền chính sách bảo hiểm tiền gửi.
Tới các tổ chức tham gia bảo hiểm tiền gửi và người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đây cũng là dịp để công chúng và các tổ chức tham gia bảo hiểm tiền gửi.
Hiểu rõ hơn về chính sách bảo hiểm tiền gửi và vai trò của bảo hiểm tiền gửi Việt Nam.
Trong việc bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người gửi tiền.
Góp phần duy trì sự ổn định hệ thống các tổ chức tín dụng.
và bảo đảm sự phát triển an toàn, lành mạnh hoạt động ngân hàng. Đối với chi nhánh Ban Mê, kể từ khi được thành lập đến nay là với quy mô dư nợ là tăng trưởng gấp 6 lần so với thời điểm được thành lập. Và đối với huy động vốn là tăng trưởng gấp 10 lần so với thời điểm được thành lập. Thì thực chất để đạt được cái vấn đề đó thì có cái nguồn vốn tăng trưởng như thế cũng nhờ cái sự tin tưởng của vào người dân, và họ đã tin tưởng để gửi.
Tiền vào BIDV, đặc biệt là chi nhánh BIDV Ban Mê. Thay mặt lãnh đạo Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam.
Ông Nguyễn Quang Huy đã giải đáp các câu hỏi, thắc mắc của các đại biểu tham dự.
Trong đó nhấn mạnh, trải qua gần 20 năm hoạt động,
Chính sách bảo hiểm tiền gửi đã và đang đi vào cuộc sống.
Tạo niềm tin cho hàng chục triệu lượt người gửi tiền vào hệ thống ngân hàng Việt Nam.
Góp phần tích cực trong việc duy trì sự ổn định và phát triển an toàn.
Lành mạnh của hệ thống các tổ chức tín dụng.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người gửi tiền.
Từ đó giúp người dân an tâm và tin tưởng vào hệ thống các tổ chức tín dụng.
Thúc đẩy sự phát triển của ngành tài chính, ngân hàng. Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây. Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị. Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.